Trong định hướng quy hoạch phát triển giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh, tuyến đường vành đai 2 đóng vai trò quan trọng.
Kết nối giao thông thuận tiện cho nhiều quận huyện mà không tập trung vào khu vực trung tâm.
Thành phố đề ra mục tiêu khép kín tuyến đường này trước năm 2020.
Tuy nhiên, do nhiều vướng mắc, đến nay tiến độ của dự án khó đạt kế hoạch đề ra.
Tuyến đường vành đai 2 có tổng chiều dài hơn 64 km, đến nay đã đưa vào khai thác khoảng hơn 50 km.
Đoạn quốc lộ 1A từ Gò Dưa đến An Lạc, đường Nguyễn Văn Linh và cầu Phú Hữu.
Hiện còn gần 13 km với 3 trong số 4 đoạn đang chờ tìm chủ đầu tư.
Đoạn 3 có chiều dài 2,75 km đã có chủ đầu tư nhưng tiến độ thi công chậm bởi thiếu mặt bằng.
Với những cái mặt bằng mà bên phía nhà đầu tư đã tiếp nhận từ địa phương là đã triển khai thi công hết công địa.
Và không còn mặt bằng để thi công nữa.
Khoảng 4 đến 5 tháng gần đây là thiết bị thi công của nhà.
Tập kết về để thi công từ đầu công trình là có rất nhiều thiết bị đã phải dừng chờ đợi.
Trong hai gói thầu xây lắp mà đơn vị nhà đầu tư này đang triển khai thì chỉ có gói số 2 thi công ba cây cầu.
Qua địa bàn quận Thủ Đức cơ bản đạt tiến độ với sản lượng xây lắp đạt hơn 56.
Còn gói thầu số 2 chưa thể triển khai vì không có mặt bằng.
Đến thời điểm này tại quận Thủ Đức mới có 258 trên 466 hộ bàn giao mặt bằng thi công, đạt tỷ lệ gần 60%.
Nếu chính quyền.
Địa phương ở đây thì đi sâu đi sát với dân để vận động dân, cho dân thấy là cái lợi ích của con đường đó.
Thì đương nhiên là dân ủng hộ.
Quận đang có một số vướng mắc liên quan và nhà đầu tư đã cùng với quận bám duyệt các hồ sơ văn bản.
Tại các sở ban ngành liên quan để thúc đẩy tiến độ của dự án.
Ba gói thầu đoạn còn lại đi qua các quận 2, quận 9, quận Bình Tân và huyện Bình Chánh.
Với chiều dài hơn 10 km đến nay vẫn chưa lựa chọn được nhà đầu tư thi công.
Tiến độ chung mới chỉ dừng ở công tác xác định ranh mốc trên thực địa.
Toàn tuyến vành đai 2 có tổng mức đầu tư hơn 16 tỷ đồng.
Tuyến đường có vai trò quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, với hàng loạt những trở ngại vướng mắt đang tồn tại.
Mục tiêu khép kín đường vành đai 2 trước năm 2020 chắc chắn khó thực hiện được.